Ngày 6 tháng 1, đoàn công tác chính phủ do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đã có buổi làm việc với tỉnh Thừa Thiên Huế.
Về kết quả thực hiện kinh tế xã hội năm 2018, nhiệm vụ trọng tâm 2019 và kiểm tra công tác chuẩn bị tổ chức đón Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm.
2019. Năm 2018, tỉnh Thừa Thiên Huế đạt và vượt kế hoạch 13 trên 14 mục tiêu đề ra, tổng thu ngân sách hơn 7.740 tỷ đồng, thu nội địa đạt 6.708 tỷ đồng.
Tỉnh có trên 650 doanh nghiệp thành lập mới với số vốn đăng ký gần 5.000 tỷ đồng, thu hút 34 dự án đầu tư với tổng vốn hơn 30.000 tỷ đồng.
Tỉnh cũng đã có kế hoạch cụ thể để thực hiện chỉ thị 34 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường các biện pháp bảo đảm đón Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Tỉnh Thừa Thiên Huế kiến nghị Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành liên quan đồng ý chủ trương cho tỉnh thuê tư vấn nước ngoài lập quy hoạch tỉnh Thừa Thiên Huế giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến 2050 và quan tâm hỗ trợ kinh phí lập quy hoạch tỉnh.
Đánh giá cao công tác chuẩn bị Tết Nguyên đán của Thừa Thiên Huế, Thủ tướng yêu cầu tỉnh tiếp tục tập trung chăm lo Tết cho người nghèo, gia đình chính sách, hộ bị ảnh hưởng bởi thiên tai, vùng cao, vùng sâu, với yêu cầu trước ngày 20 Tết thì phải nhận được các chính sách của Đảng, Hướng về người nghèo đến dịch vụ phục vụ thông qua nông nghiệp trong trường sau này. Và tôi đề nghị đối với người dân, các đối tượng chính sách thì đưa tiền hàng hóa. Nhà nước như quà của Chủ tịch nước.
Thủ tướng lưu ý bảo đảm cung ứng hàng hóa chất lượng, giá cả hợp lý, bên cạnh đó cần bảo đảm sản xuất dịch vụ, bảo đảm an toàn cháy nổ, an toàn giao thông, an toàn thực phẩm, phục vụ tốt khách du lịch, đẩy mạnh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, ngăn chặn xử lý các hành vi thiếu văn hóa tại các lễ hội sau Tết.